Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên.
Về kết quả hoạt động văn hóa thể thao du lịch và gia đình.
Đến nay, Phú Yên có 77 di tích được xếp hạng, trong đó một di tích quốc gia đặc biệt.
Di tích quốc gia và 55 di tích cấp tỉnh.
Có 185 di sản văn hóa phi vật thể được kiểm kê.
Trong đó 4 di sản được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đưa vào danh mục.
Di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Đặc biệt nghệ thuật bài chòi Phú Yên và bài chòi Trung Bộ Việt Nam.
Được UNESCO ghi danh là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Thời gian tới, Phú Yên phải có chiến lược phát triển du lịch theo hướng bền vững.
Gắn với bảo vệ môi trường cảnh quan, xây dựng thương hiệu, xây dựng các cơ sở lưu trú.
Ngoài ra, tỉnh cần quan tâm hơn nữa đến lĩnh vực văn hóa, bảo tồn, trùng tu, xếp hạng.
Khai thác hiệu quả tiềm năng di tích, di sản văn hóa để thu hút khách du lịch.
Đầu tư các điểm tuyến đường phục vụ tập luyện thể dục thể thao, đặc biệt chú trọng đến thể thao thành tích cao.